Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh sáng ngày 14 tháng 7 với những tin tức cập nhật. Ngày hôm qua, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở và nơi làm việc.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa hoàn tất hồ sơ chuyển cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk để khởi tố đối tượng Thiên Hào, 21 tuổi, trú tại phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột về hành vi giết người. Khoảng 9 giờ tối mùng 4 tháng 7, Hào đang ngồi uống nước tại một quán cà phê.
Thấy anh Nguyễn Viết Đăng Quang, 18 tuổi, trú tại phường Tân Lợi.
Thành phố Buôn Ma Thuột đi vào cùng hai bạn gái.
Nhớ lại mâu thuẫn trên Facebook vào giữa năm 2019 và bị anh Quang tìm đánh.
Nên Hào đã đến bàn anh Quang hỏi chuyện.
Tại đây giữa hai người xảy ra xô xát.
Trong lúc đánh nhau, Hào dùng dao đâm hai nhát vào vùng bụng và mạng sườn trái.
Khiến nạn nhân gục ngay tại chỗ trong tình trạng nguy kịch.
Cơ quan chức năng xác định anh Quang bị thương tích 75%.
Sau khi gây án, Hào bỏ trốn đến tỉnh Khánh Hòa.
Đến ngày bảy tháng 7 đã tới công an thành phố Buôn Ma Thuột để đầu thú và giao nộp con dao hung khí.
Vào khoảng 9 giờ tối qua, cháy lớn bất ngờ xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Hoa Đại.
Tổ dân phố An Trì, phường Hùng Vương, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Vụ cháy đã thiêu rụi hàng nghìn mét vuông nhà xưởng cùng với một lượng lớn hàng hóa.
Theo Công an Hải Phòng, đây là công ty hoạt động trong lĩnh vực.
Nội thất, khu tập kết chủ yếu là giường tủ, bàn ghế gỗ có sử dụng hóa chất.
Vật liệu phun sơn, làm bóng đều là những vật liệu dễ bắt lửa, do vậy đám cháy càng lan nhanh.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã có mặt kịp thời.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng thiệt hại về tài sản của doanh nghiệp rất lớn.
Nguyên nhân vụ cháy đang được làm rõ.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19, tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay.
Việt Nam có thêm một ca mắc mới từ Liên bang Nga về nước trên chuyến bay VN500.
Sau khi nhập cảnh tại sân bay quốc tế Cần Thơ, bệnh nhân đã được cách ly tập trung ngay tại tỉnh Cà Mau.
Như vậy là đến thời điểm này, Việt Nam ghi nhận tổng cộng 373 ca mắc.
Trong đó có 352 người đã khỏi bệnh, chiếm 94,4%.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi